Những tin tức thời sự trong nước quan trọng, thưa quý vị, sáng nay Quốc hội khóa 15 đã khai mạc trọng thể kỳ họp thứ 3 theo hình thức trực tiếp tại hội trường Diên Hồng, tòa nhà Quốc hội, thủ đô Hà Nội. Dự lễ khai mạc có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn
Sinh Hùng, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng. Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, các đoàn ngoại giao, các vị khách quốc tế. Phát biểu khai mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15 diễn ra sau thành công tốt đẹp của Hội nghị Trung ương 5.
Xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ thời kỳ phát triển mới của đất nước. Đề nghị các vị đại biểu Quốc hội nêu cao tinh thần trách nhiệm, không coi đây là việc đã rồi, để tập trung thảo luận, đánh giá thực chất tình hình toán, Chủ tịch Quốc hội khẳng định, thực hiện các nghị quyết của Quốc hội, Chính phủ về thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 và các giải pháp tiền tệ, tài chính, hỗ trợ, phục hồi kinh tế xã hội. chấp hành và quyết toán ngân sách nhà nước, phân tích chỉ rõ nguyên nhân của những bất cập tồn tại kéo dài nhiều năm. Cho đến nay, sau khi cơ bản.
Kiểm soát được dịch COVID-19, tình hình kinh tế xã hội của nước ta đã có chuyển biến rất tích cực. Kinh tế Việt Nam đang phục hồi và phát triển rõ nét, nhiều ngành, lĩnh vực đang vươn lên mạnh mẽ và lấy lại đà tăng trưởng, lạm phát được kiểm soát, kinh tế vĩ mô và các cân đối lớn được đảm bảo.
Hoạt động giáo dục đào tạo, văn hóa, xã hội, y tế, thể thao cơ bản đã trở lại bình thường.
An sinh xã hội tiếp tục được chú trọng.
Quốc phòng, an ninh, trật tự an toàn xã hội, độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ được giữ vững.
Hoạt động đối ngoại không ngừng được mở rộng, góp phần nâng cao uy tín, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Tuy còn nhiều khó khăn thách thức, có mặt còn yếu kém.
Nhưng những kết quả quan trọng đã đạt được đã củng cố thêm niềm tin của nhân dân.
Vào sự lãnh đạo của Đảng, quản lý của nhà nước và niềm tin vào cả hệ thống chính trị.
Thông báo về một số nội dung quan trọng tại kỳ họp này như về kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Hay công tác lập pháp, công tác giám sát và việc tiến hành các phiên chất vấn.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị các đại biểu Quốc hội nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Nghiên cứu kỹ lưỡng các báo cáo.
Cẩn trọng và toàn diện các nội dung, phát huy dân chủ.
Đóng góp nhiều ý kiến để các phiên làm việc đạt hiệu quả cao nhất.
Trong gần một năm qua, các vị đại biểu Quốc hội đã bám sát chương trình hành động.
Giữ đúng lời hứa của mình trước cử tri và nhân dân.
Thường xuyên gần gũi lắng nghe, nắm bắt tâm tư nguyện vọng của cử tri.
Bám sát thực tiễn để truyền tải vào chương trình nghị sự của Quốc hội.
Không ngừng nâng cao trình độ và năng lực mọi mặt.
Về hoạt động.
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, tôi xin trân trọng cảm ơn các vị đại biểu Quốc hội.
Đã luôn chủ động, tích cực đóng góp công sức, trí tuệ, trách nhiệm.
Trong từng nội dung Quốc hội xem xét và quyết định.
Đề nghị các vị đại biểu Quốc hội tiếp tục phát huy hơn nữa.
Tinh thần đó góp phần làm nên thành công của kỳ họp.
Đáp ứng sự mong đợi của nhân dân và cử tri cả nước.
Ngay sau phiên khai mạc, Quốc hội đã nghe Chính phủ báo cáo đánh giá.
Bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế.
Xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2022.
Thưa quý vị, tối qua thì các cổ động viên trên khắp cả nước.
Từ Hà Nội đến Đà Nẵng, Đồng Nai, Bình Thuận.
Đã đổ ra đường ăn mừng chiến thắng của đội tuyển U23 Việt Nam.
Sau khi giành huy chương vàng bóng đá nam tại SEA Games 31.
Để chủ động phòng chống ùn tắc giao thông, ngăn chặn đua xe trái phép.
Công an các địa phương đã triển khai kế hoạch bố trí lực lượng phân luồng.
Hướng dẫn người dân đi ăn mừng trong an ninh trật tự.
Đảm bảo không để xảy ra sự cố giao thông.
Ngay khi tiếng còi kết thúc trận đấu vang lên.
Hàng nghìn cổ động viên Hà Nội đã đổ ra đường ăn mừng chiến thắng.
Của đội tuyển U23 Việt Nam.
Càng về khuya, cổ động viên càng đổ về các tuyến phố trung tâm.
Gieo hò mừng chiến thắng, khiến một số tuyến phố ùn tắc kéo dài.
Tại nhiều địa phương khác trong cả nước, trên khắp các tuyến phố chính, người dân đổ.
Xô ra đường với rất nhiều cờ đỏ sao vàng và hô vang hai tiếng Việt Nam.
Do đã chủ động được tình hình, lực lượng cảnh sát giao thông, cơ động, trật tự.
Đã chủ động phân bổ lực lượng, điều tiết giao thông, tránh tình trạng ùn ứ kéo dài.
Xử lý nghiêm những trường hợp lợi dụng tình hình để tiến hành đua xe trái phép.
Gây mất an ninh trật tự.
Hiện nay trên các tuyến đường thuộc địa bàn quận.
Mật độ lưu thông trên địa bàn cũng như người dân tham gia giao thông rất là đông.
Tuy nhiên thì tại các chốt có cảnh sát giao thông hướng dẫn.
Mọi người dân khi tham gia thì đều cơ bản là chấp hành nghiêm túc cái sự hướng dẫn và phân luồng của lực lượng cảnh sát giao thông.
Hầu như mọi người thì đều chấp hành nghiêm túc. Tất cả các trường hợp mà cố tình vi phạm.
Hoặc là có các hành động quá khích như là đua xe, lạng lách đánh võng.
Dừng các phương tiện đốt pháo sáng trên đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng như các lực lượng khác của công an quận.
Sẽ kiên quyết xử lý và lập biên bản tất cả các trường hợp vi phạm.
Góp phần đảm bảo cái trật tự an toàn giao thông trên địa bàn quận. Đội cảnh sát giao thông trật tự đã phối hợp với công an 30 phường xã và các đội nghiệp vụ để hướng dẫn cho người dân đi cổ vũ đội tuyển Việt Nam giành chiến thắng trên trật tự an toàn và cương quyết xử lý những đối tượng vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông như điều khiển xe lạng lách đánh võng, điều khiển xe bằng một bánh hoặc là những xe tải mà điều khiển xe mà chở người trên thùng xe hoặc chở người trên mui xe để sẽ cương quyết xử lý. Chiến thắng của đội tuyển U23 Việt Nam và thành tích của đoàn thể thao Việt Nam.
Tại SEA Games 31 như bùng nổ niềm vui, đặc biệt sau thời gian dài dịch bệnh Covid-19.
Đồng hành với người dân còn có cả những hy sinh thầm lặng của bao chiến sĩ công an.
Để bảo vệ cho niềm vui của người dân luôn được trọn vẹn, an.

Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn ít giờ đồng hồ nữa thôi.
Lễ bế mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31 sẽ chính thức diễn ra tại Hà Nội.
Đánh dấu mốc cho một kỳ SEA Games thành công tại Việt Nam.
Một kỳ SEA Games mà chúng ta đã về nhất toàn đoàn trên bảng tổng sắp huy chương.
Với 446 huy chương, trong đó thì phá vỡ kỷ lục trước đây.
Từng được Indonesia xác lập tại Jakarta năm 1997 với 194 huy chương vàng.
Chúng ta đã có tới 205 huy chương vàng trong kỳ đại hội thể thao lần này.
Vâng, không chỉ là thành công trên bảng.
Tổng sắp huy chương mà chúng ta còn thành công với vai trò là một người chủ nhà thân thiện.
Và mến khách, một đất nước an toàn văn minh.
Đặc biệt là trong đó công tác tổ chức và các phương án an ninh trật tự.
Được xây dựng từ sớm để trong mắt bạn bè quốc tế Việt Nam luôn là một điểm đến an toàn.
Những hình ảnh đẹp được chia sẻ trên các trang cá nhân của các cổ động viên nước ngoài.
Khi đến với Việt Nam.
Những lá cờ đứng cùng một chỗ, các cổ động viên cùng sát vai vì một đại hội thể thao đoàn kết Đông Nam Á.
Và hiếm thấy một đại hội thể thao nào mà các cổ động viên nước chủ nhà lại thể hiện một tinh thần fair play.
Sự thân thiện, nồng nhiệt lan tỏa trên nhiều sân đấu đến như vậy.
Trước khi đến đây, tôi đã tìm hiểu về đất nước các bạn. Tôi đã đi thăm một số nơi tại Hà Nội.
Tôi thấy rất ấn tượng. Ngoài ra, công tác tổ chức của Việt Nam cũng rất chu đáo.
Các bạn cũng rất thân thiện. Lần đầu tiên đến Việt Nam, tôi từng làm giám khảo môn đấu kiếm ở.
Philippines. Nhưng đến Việt Nam, tôi thấy rất nhiều khán giả yêu thích môn đấu kiếm. Cơ sở vật chất.
Nhà thi đấu ở Việt Nam rất hiện đại, không thua kém gì các nhà thi đấu tầm quốc tế.
Khi tôi đến đây, ngoài tổ chức SEA Games tại Việt Nam rất tốt, khán giả cổ vũ rất nhiệt tình.
Tiếp sức cho vận động viên, đây là điều mà rất cần thiết trong mỗi trận đấu.
Mỗi người dân là một đại sứ, vai trò của những đại sứ nước chủ nhà.
Đã mang lại nhiều thiện cảm của không những vận động viên, các đoàn quan khách.
Mà còn đem lại nhiều ấn tượng cho những nhà báo, phóng viên các nước, những cầu nối quan trọng.
Giúp hình ảnh của một kỳ SEA Games đoàn kết, thân thiện và an toàn tại Việt Nam.
Đến được với bạn bè Đông Nam Á và thế giới. Thật vinh dự khi là một phóng viên được tác nghiệp.
Trong những cái sự kiện thể thao quan trọng như thế này của đất nước, của Đông Nam Á. Và như quý vị.
Bạn cũng có thể nhìn thấy được là nơi tôi đang ngồi đây đó là khu tác nghiệp của các phóng viên không.
Chỉ là của trong nước mà còn của Đông Nam Á, của trên thế giới cũng đều đang tác nghiệp ở khu vực này.
Và cái công tác kiểm soát an ninh ở những cái khu vực như này được kiểm soát vô cùng chặt chẽ và được lực.
Lượng cảnh sát cơ động liên tục đảm bảo và quý vị các bạn cũng có thể nhìn thấy được là ở xung quanh.
Khu vực này ở tất cả những cái khán đài liên tục có lực lượng công an, lực lượng cảnh sát cơ động.
Cả công khai cả mật phục, đảm bảo là không có một cái tình huống đột xuất bất ngờ nào có thể xảy ra.
Ở những cái khu vực khán đài khi mà những cái trận thi đấu, đặc biệt là những trận thi đấu mà bộ môn bóng.
Nam, những cái trận thi đấu mà thu hút được sự quan tâm đặc biệt của cổ động viên trên cả nước cũng như là.
Đông Nam Á và trên thế giới. Lực lượng công an đã làm tốt công việc của mình trên các khán đài cũng.
Như cả đợt SEA Games lần này, đảm bảo rất tốt an ninh khu vực báo chí tác nghiệp cũng như hướng.
Dẫn chúng tôi vào những khu vực như thế này rất nhiệt tình, rất thân thiện.
Hiện nay thì tôi đang có mặt tại sân vận động thể thao quốc gia Mỹ Đình, nơi đang diễn ra một trong.
Những sự kiện quan trọng nhất trong khuôn khổ của SEA Games 31 đó là trận thi đấu bóng đá nam.
Chung kết bóng đá nam giữa đội tuyển U23 Việt Nam và đội tuyển U23 Thái Lan. Và như quý vị các bạn.
Cũng có thể nhìn thấy là hàng chục nghìn con mắt của các cổ động viên trên sân vận động này. Hàng.
Chục triệu trái tim trên cả nước đang hướng về từng bước chạy của các tuyển thủ của chúng ta ở dưới sân cỏ phía dưới.
Kia. Thế nhưng cũng có những ánh mắt khác, họ không nhìn về phía các tuyển thủ mà họ nhìn về.
Phía các khán đài, họ nhìn về phía người dân để đảm bảo cho niềm vui của người dân luôn được trọn vẹn.
Các lực lượng chia thành 4 vòng, bao gồm có phân luồng các phương tiện giao thông.
Các cái của khán giả cổ vũ để mục đích đi vào sân vận động theo đúng cái luồng tuyến và đảm bảo cái trật tự.
An toàn. Cái thứ hai là thông qua hệ thống cổng từ máy soi thì chúng tôi ngăn.
Chặn các cái cổ động viên mà có thể mang theo những vật cấm, ví dụ như thể là pháo sáng rồi các cái công cụ có thể gây.
Thương tích hoặc vũ khí vật liệu nổ mang vào trong sân. Anh em cán bộ chiến sĩ sẽ có nhiệm vụ là nghiêm.
Túc đứng quay mặt lên hướng khán giả để kịp thời cùng với lại lực lượng đảm bảo an ninh trật tự ở trên.
Khán đài quan sát phát hiện mọi cái hành vi dấu hiệu bất thường để kịp thời phối hợp và xử lý.
Không đảm bảo cho có một cổ động viên quá khích nào hoặc bất kỳ một cái hành vi nào quá khích ảnh.
Hưởng đến việc thi đấu. Cùng với tâm điểm là các trận thi đấu của các bộ môn thể thao trong.
Sea Games 31 thì công tác đảm bảo an ninh an toàn tại tất cả các địa điểm lưu trú của các đoàn vận động viên.
Từ các tỉnh thành khác nhau đến các nhà thi đấu cũng luôn được giám sát chặt chẽ.
Sĩ cũng đã chủ động mà đi rà soát, kiểm tra, đảm bảo nơi ăn nghỉ của các đoàn vận động viên. Nếu có.
Lưu trú tại địa bàn. Mục đích cao nhất là chúng ta là góp phần vào cái thành công của đại hội.
Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 diễn ra tại Việt Nam. Điểm khác biệt của SEA Games năm nay đó.
Là các môn thể thao được tổ chức ở 12 tỉnh thành trên cả nước, chứ không chỉ riêng Hà Nội như những.
Lần trước đây. Và các đoàn thể thao cũng lưu trú ở nhiều khu vực, nhiều tỉnh thành khác nhau.
Phù hợp với nội dung thi đấu. Vì vậy, quá trình di chuyển dài giữa các tỉnh thành, từ khu vực lưu trú đến các nhà thi đấu.
Cũng được đảm bảo an toàn thông suốt tuyệt đối. Đặc biệt, xen lẫn với đó, lực lượng chức năng cũng.
Luôn chủ động phương án y tế, đảm bảo cho các đoàn vận động viên cũng như người hâm mộ.
Bố trí lực lượng huy động 100% lực lượng cảnh sát giao thông cũng như huy động các lực lượng khác.
Lực lượng cảnh sát từ công an xã, phường, thị trấn đến các lực lượng cảnh sát khác.
Cùng phối hợp hỗ trợ và đảm bảo an toàn giao thông cũng như hướng dẫn phân luồng và hướng.
Dẫn các phương tiện để đi đảm bảo đi vào đúng giờ và tránh những cái giờ cao điểm và tránh những cái nơi khu vực diễn.
Ra những trận đấu để đảm bảo an toàn giao thông cũng như phục vụ công tác dẫn đoàn đảm bảo thông suốt, an toàn.
Rõ ràng, cho đến thời điểm hiện tại có thể khẳng định, mục tiêu, yêu cầu cao nhất trong đảm bảo.
An ninh trật tự SEA Games 31 đã được các lực lượng chức năng, trong đó chủ công là lực lượng công an đã.
Được đảm bảo tuyệt đối an toàn, không để xảy ra đột xuất bất ngờ về an ninh trật tự trên phạm vi.
Nước, không để xảy ra sai sót dù là nhỏ nhất, từ đó tạo hình ảnh đẹp, lan tỏa tinh thần thân thiện.
Mến khách của người dân Việt Nam trong con mắt bạn bè quốc tế, thúc đẩy quá trình phát triển, hội nhập trong tình hình mới.